Hôm nay 24 tháng 10, Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ 5 theo hình thức trực tuyến.
Tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội. Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân trong ngày làm việc thứ năm.
Buổi sáng, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, Quốc hội đã nghe Ủy viên.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội Phan Xuân Dũng.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo Luật Bảo vệ môi trường sửa đổi.
Sau đó Quốc hội tiến hành thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự thảo luật.
Sau thảo luận, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà đã báo cáo giải trình.
Làm rõ thêm một số vấn đề được các đại biểu Quốc hội quan tâm.
Buổi chiều, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ, Quốc hội nghe tờ trình và các báo cáo sau.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm trình bày tờ trình và chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Nguyễn Thúy Anh trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm trình bày tờ trình và chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Võ Trọng Việt.
Trình bày báo cáo thẩm tra về dự án Luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm trình bày tờ trình và chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Quốc hội Võ Trọng Việt.
Trình bày báo cáo thẩm tra về dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể trình bày tờ trình và chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Võ Trọng Việt.
Trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Quốc hội nghe Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch trình bày tờ trình và chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Võ Trọng Việt.
Trình bày báo cáo thẩm tra dự thảo nghị quyết về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Sau đó, Quốc hội thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự thảo nghị quyết này.
Sau thảo luận, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch đã báo cáo, giải trình, làm rõ thêm một số vấn đề được các đại biểu Quốc hội quan tâm.